Chưa kể bố mẹ phải nghỉ việc trông. Cách chống dịch cũng đã thay đổi bằng các trạm y tế lưu động. Tôi mong từng ngày các cháu được đi học lại. Mong các địa phương có các phương án để đảm bảo an toàn nhất cho các con đến trường.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối mới tổ chức cho học sinh đến trường.
Vì vậy, việc cho sinh viên, học sinh đến trường cần được các địa phương cân nhắc thận trọng.
Và sẵn sàng ứng phó với các tình huống có thể xảy ra.
Mở dần các lớp học trực tiếp là để thăm dò công tác tổ chức, để rút kinh nghiệm.
Sau đó mở rộng cho các lớp còn lại.
Cư dân mạng mong rằng công tác vệ sinh, khử khuẩn.
Được các trường thực hiện nghiêm túc, cẩn thận.
Các trang thiết bị y tế như hệ thống nước sạch, xà phòng, nước sát khuẩn tay, khẩu trang và đo thân nhiệt.
Được nhà trường và học sinh nghiêm túc thực hiện.
Khi tình hình dịch bệnh vẫn còn phức tạp, khả năng nhiễm bệnh vẫn còn cao.
Thì việc tiêm vaccine cho các em cũng cần sớm được đẩy nhanh.
bạn nghĩ sao về việc cho học sinh trở lại trường học
hãy để lại bình luận và chia sẻ ý kiến của mình trên fanpage của truyền hình công an nhân dân
do chính trách thuế và phí khác nhau
Thế thì cái nền tảng để cho tất cả các nước quyết định cái giá xăng dầu của mình ấy là thứ nhất là dựa vào cái giá thế giới. Lý do thứ hai dựa vào chính sách tài chính của mỗi quốc gia. Chính sách tài chính mỗi quốc gia là gì? Dựa vào thuế và phí trong một lít xăng dầu. Và cái thứ ba đặc điểm đối với chúng ta thì chúng ta có quỹ bình ổn.
Cho nên là giá xăng dầu thế giới tăng thì buộc giá trong nước tăng, nhưng tăng mức độ cao hay thấp khác nhau, hay mỗi một nước có mức giá khác nhau, đó là do chính sách tài chính, do chính sách thuế và phí khác nhau. Thế thì chúng ta thấy là trong.
Và có thời điểm mà giá xăng dầu xuống âm 37 độ 2.
Mà thường thường trong giao dịch mua bán hàng hóa.
Đối với xăng dầu người ta mua bán theo cái.
Dùng công cụ phái sinh.
Hay nói một cái khác là buôn mua bán dầu.
Trong cái kỳ tương lai.
Thế thì không phải hiện tại.
Thế chúng ta thấy là hiện nay là giá xăng dầu.
Xấp xỉ lên đến 100 đô một thùng giá dầu.
Thế chính vì vậy đó là một yếu tố.
Hết sức quan trọng.
Cộng thêm cái tác động của thuế và phí.
Cho nên nó làm giá trong nước cũng tăng theo.
Vậy thì trong thời gian tới.
Ông đánh giá như thế nào, liệu giá xăng dầu còn tiếp tục tăng nữa hay không?
Nói về dự báo ấy.
Chúng ta thấy là dự báo.
Là một vấn đề cực kỳ khó.
Chúng ta thấy là các nhà kinh tế nói như thế này.
Nếu dự báo chính xác.
Trong tương lai 10% thì có giá trị đánh giá.
Quá khứ đúng 100.
Cái đó thì tính chất tầm quan trọng.
Dự báo.
Thế thì hiện nay có những quan điểm trái chiều.
Những cái xu hướng dự báo giá còn tiếp tục tăng nữa hay không?
Thì có hai quan điểm khác nhau.
Nhưng mà theo quan điểm phổ cập hiện nay.
Thì cho rằng nó sẽ tăng.
Nhưng tăng rất là chậm, không tăng cao.
Mà đỉnh cao nhất của chúng ta là tăng

Có thời điểm đến như vậy.
Nhưng mà hiện nay nó có tiến tới thế hay không?
Thì một số nhà nghiên cứu người ta cho rằng.
Nó có tính chất là tăng đến một mức độ nhất định thôi.
Không thể tăng như vậy được.
Tại sao? Thì trong thời gian vừa qua.
Do cái khôi phục kinh tế.
Giãn cách xã hội giảm bớt.
Cho nên vận chuyển đi lại tương đối là nhiều.
Cho nên nó làm cho giá xăng dầu tăng lên.
Nhưng với sự hồi phục kinh tế này.
Có tính chất nhất thời.
Chúng ta biết là cái tái bùng phát dịch.
Tiếp tục sẽ diễn ra, cho nên có tính chất trong ngắn hạn.
Cái thứ hai là do giãn cách xã hội.
Cho nên là cuối cùng cũng giảm bớt.
Nhưng mà bây giờ bớt giãn cách xã hội.
Thì nhu cầu đi lại nó cao.
Một trong những điều kiện quan trọng là.
Giá khí và than đốt ấy.
Thì có xu hướng là cũng tăng.
Có nghĩa là cái cung của nó tương đối giảm.
Vì những lý do đó cho nên giá xăng dầu tăng.
Nhưng đồng thời một cái.
Nguyên nhân quan trọng nữa là.
Tập đoàn OPEC, những cái nước sản xuất dầu mỏ.
Thì người ta khống chế cái lượng cung, người ta khống chế lượng cung.
Để làm cho giá tăng lên.
Với cái điều kiện như thế này.
Thì xu hướng giá còn tăng hay không?
Ta thấy là giá xăng dầu thì biến động trong một vài ngày.
Đây thì nó giảm.
Theo dự báo của các nhà chuyên gia kinh tế.
Thì ta cho rằng khó có khả năng tăng nữa.
Để chống kiểm soát dịch bệnh ấy.
Thì nói chung là còn diễn ra.
Có thể tái bùng phát trở lại.
Cho nên là cái nhu cầu về xăng dầu nó sẽ giảm.
Ảnh hưởng đến sản xuất kinh doanh. Vâng ạ.
Giá xăng dầu thì đã đạt mức kỷ lục.
Trong vòng 7 năm qua rồi.
Và như chúng ta vừa theo dõi ở câu chuyện giao thông.
Giá xăng dầu tăng thì đã tác động trực tiếp.
Đến câu chuyện là vận tải hành khách.
Nhiều doanh nghiệp gặp rất là nhiều khó khăn.
Vậy theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Ngô Trí Long.
Thì ông đánh giá như thế nào?
Giá xăng dầu tăng thì nó còn tác động.
Đến những nhóm đối tượng nào nữa.
Và đặc biệt là trong bối cảnh.
Mà rất là nhiều ngành nghề.
Và chúng ta phải chịu rất là nhiều tổn thương.
Tổn thất khi mà đại dịch.
Covid-19 hoành hành.
Giá xăng dầu thì khi nó tăng.
Thì nhà nước được lợi gì?
Và tác động đến nền kinh tế như thế nào.
Chúng ta thấy là chúng ta vừa khai thác vừa chế biến.
Thì đó là khi tăng thì có lợi cho chúng ta.
Nhưng bên cạnh đó cũng có những tác động tiêu cực.
Chúng ta thấy là tác động.
Khi giá xăng dầu tăng thì chúng ta thấy là.
Tác động trực tiếp và gián tiếp.
Trực tiếp là gì? Là những cái ngành.
Mà sử dụng xăng dầu trực tiếp.
Ví dụ ngành giao thông vận tải, logistics.
Hay là ngành đánh bắt cá xa bờ.
Dùng xăng dầu hay là những cái.
Máy móc phục vụ nông nghiệp.
Hay một bản thân chúng ta là hàng ngày chúng ta phải đi.
Vận chuyển bằng những phương tiện ta.
Cho nên tác động trực tiếp là những đối tượng.
Mà tiêu dùng nhu cầu trực tiếp.
Ví dụ như là hiện nay đối với ngành vận tải.
Chúng ta biết rằng trong một cái.
một trăm linh cơ cấu
Giá thành ấy, giá cước.
Thì có đến từ 35.
Là do cái xăng dầu.
Cho nên khi giá xăng dầu tăng lên thì chắc chắn.
Nó làm cho giá tăng lên.
Nhưng bên cạnh đó tác động gián tiếp ở chỗ nào?
Là vì bất kỳ một cái ngành sản xuất nào.
Khi sản xuất sản phẩm ra thì có phải đưa.
Sản phẩm đó từ nơi sản xuất đến nơi tiêu dùng.
Mà đưa sản phẩm từ nơi sản xuất đến tiêu dùng.
Thì chắc chắn đòi hỏi chi phí vận chuyển.
Cho nên nó tác động trực tiếp và gián tiếp.
Mà chính vì vậy như vừa qua chúng ta thấy.
Các cơ quan chức năng có đưa ra.
Là nếu mà giá xăng dầu tăng 10%.
Thì nó tác động tới GDP.
Tăng là giảm 0,5%.
Nhưng đồng thời nó cũng làm cho mặt bằng giá.
Hay nói một cách là CPI.
Chỉ số lạm phát sẽ tăng lên là 0,3.
Thì đấy là tác động trực tiếp.
Và gián tiếp.
Đồng thời tác động tới cái chỉ tiêu tăng.
Tổng sản phẩm.
Quốc dân cũng như tốc độ tăng giá tiêu dùng.
Vâng ạ, thế mới có câu chuyện là.
Khi mà người dân ra chợ mua một mớ rau.
Thấy giá tăng cao.
Người ta hỏi thì mới biết rằng là.
Bởi vì là do giá xăng tăng nên là bây giờ.
Giá thực phẩm cũng tăng, phải nói rằng giá xăng tăng.
Thì nó tác động rất nhiều ngành, nhiều nghề.
Và rất là nhiều nhóm đối tượng khác nhau đúng không ạ?
Và để quản lý giá xăng dầu.
Thì hiện nay chúng ta sử dụng quỹ bình ổn.
Và các loại thuế phí. Tuy nhiên.
Theo được biết thì hiện nay quỹ bình ổn cũng không còn nhiều.
Vậy theo ông chúng ta có nên.
Duy trì quỹ bình ổn này nữa hay không?
Và nếu có duy trì thì chúng ta sẽ phải.
Làm như thế nào để duy trì nó?
Ta thấy là hiện nay thì.
Giá xăng dầu tăng cao.
Thì chúng ta thấy là cái van để quyết định.
Điều chỉnh cái giá xăng dầu trong nước như thế nào.
Thì có hai cái van. Cái van thứ nhất.
Là van quỹ bình ổn, van thứ hai.
Thuế và phí. Thế thì về quỹ bình ổn.
Giá xăng dầu thì hiện nay có những quan điểm.
Cho rằng không nên tồn tại là vì.
Thực chất cái tiền đó là của người tiêu dùng ứng trước.
Ví dụ trích một phần bao nhiêu để sử dụng.
Khi mà giá xăng dầu tăng.
Và đối với các doanh nghiệp xăng dầu thì thực sự không mặn mà.
Là vì cái này không có lợi cho họ.
Nhưng trong cái bối cảnh.
Trong điều kiện hiện nay, khi giá xăng dầu.
Mà do nhà nước quyết định.
Thì đây không phải là nhà nước thời cái bao cấp.
Mà trên thị trường xăng dầu.
Chưa có sự cạnh tranh thực sự.
Hay còn có những doanh nghiệp giữ vị trí thống lĩnh thị trường.
Mà giữ vị thống lĩnh thì buộc nhà nước.
Phải sử dụng cái công cụ trực tiếp.
Quản lý giá bằng phương thức là quy định giá trần.
Có nghĩa anh không được vượt quá giá trần đó.
Mà có thể quy định thấp hơn.
Thế thì trong bối cảnh hiện nay.
Với cái việc nhà nước quy định giá trần như vậy.
Giá cơ sở để định giá xăng dầu.
Thì buộc phải có một cái quỹ bình ổn.
Quỹ bình ổn phục vụ gì?
Phục vụ khi giá thế giới tăng rất là cao.
Thì nhà nước có thể sử dụng cái quỹ đó.
Để làm cho tăng không tương xứng với giá xăng dầu thế giới.
Thì góp phần kiểm soát lạm phát.
Cũng như đảm bảo an sinh xã hội.
Nhưng mà khi giá xăng dầu xuống thật thấp.
Thì trong thời điểm đó thì nhà nước có thể.
Vẫn giữ cái giá ở một mức độ nhất định.
Mà trích một phần đưa vào quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Mà ngay khi mà.
Cái đoàn Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Có ý kiến là cần xem xét lại cái quỹ này không?
Nhưng với quan điểm cá nhân của chúng tôi.
Trong điều kiện khi nhà nước.
Còn định giá xăng dầu.
Mà do cái thị trường chưa có sự cạnh tranh thực sự.
Thì chúng ta nên còn tồn tại.
Để phòng ngừa những cái lúc rủi ro.
Khi mà giá xăng dầu thế giới có biến động.
Để phòng ngừa làm cho giá xăng dầu trong nước.
Không tăng bằng với giá xăng dầu thế giới.
Vâng ạ, vậy thì bên cạnh những nỗ lực.
Để cố gắng bình ổn giá xăng dầu.
Thì theo ông, những chính sách gì để có thể.
Hỗ trợ người dân và doanh nghiệp.
Ta thấy như tôi đã nói.
Thì giá xăng dầu trong nước hoàn toàn phụ thuộc giá xăng thế giới.
Thì tại sao giá xăng dầu?
Của mỗi một nước nó lại khác nhau.
Ví dụ như vậy nó không theo giá thế giới.
Có nước cao nước thấp khác nhau.
Là vì do hai cái van. Cái van thứ nhất là quỹ bình ổn giá.
Van thứ hai là thuế và phí.
Thế thì trong bối cảnh trong tình hiện nay.
Chúng ta thấy có thời kỳ mà cái quỹ bình ổn giá xăng dầu.
Ta có một cái lượng quỹ rất là lớn.
Trên 5.000 tỷ nhưng đến nay.
Thì theo số liệu tôi biết được.
Mà cái kỳ điều chỉnh cuối cùng.
Thì quỹ bình ổn xăng dầu chỉ còn trên 500 tỷ.
Mà trong khi đó một số doanh nghiệp lớn.
Thì bị thâm thủng cái quỹ bình ổn này.
Nó thâm hụt vào khoảng 1.500 tỷ.
Trong đó ví dụ như là Petrimex.
Thì thâm thủng vào khoảng 250 tỷ.
Hay là Sài Gòn.
PVOil thì nó thâm thủng.
Rất nhiều, khá lớn.
Thế thì trong bối cảnh, trong tình hình như thế này.
Thì ta thấy cái van thứ nhất đó là như vậy rồi.
Thế thì còn cái van thứ hai đó là cái van thuế.
Thế thì hiện nay thuế.
Và phí trong một cái lít xăng dầu.
Nó chiếm vào khoảng 42%.
Nếu chúng ta xem xét điều chỉnh.
Anh có thể giảm thì chắc chắn nó sẽ tác động.
Tới cái mặt bằng giá.
Xăng dầu hiện nay.
Cho nên cũng có một số quan điểm.
Của các cá nhân cũng như ngay những đại biểu Quốc hội.
Cũng xem xét cần trong lúc bối cảnh.
Mà giá xăng dầu tăng như vậy.
Thì nên xem xét lại, có thể điều chỉnh.
Cái quỹ, cái thuế và phí.
Vâng ạ, một lần nữa thì cảm ơn.
Phó giáo sư tiến sĩ Ngô Chí Long đã đến với.
Truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay và có những chia sẻ hết sức sâu sắc vừa rồi.
Quý vị và các bạn thân mến.
chương trình an ninh toàn cảnh sẽ được tiếp tục
Trong một ít phút nữa với bản tin 113 online.
Quý vị xin đừng rời màn hình.